Nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ dâng hoa, dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và lễ viếng các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh.
Tại quảng trường Đại đoàn kết, các đại biểu đã dâng hoa trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và tỏ lòng thành kính biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già của dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh, các đại biểu đã đặt vòng hoa trước tượng đài Tổ quốc ghi công và dâng hương tỏ lòng thành kính biết ơn sâu sắc, tri ân công lao to lớn vì sự trường tồn cho dân tộc, đồng thời bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn, cầu mong cho hương linh các liệt sĩ được siêu thoát nơi vĩnh hằng và khẳng định tên tuổi, sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ sẽ trường tồn cùng non sông đất nước.